Tối ngày 14 tháng 1, tại xã biên giới Kromna, huyện Buôn Đôn, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản năm 2020.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Phát biểu tại đêm giao lưu nghệ thuật Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản năm 2020, Chủ tịch Quốc hội khẳng định.
Trong những năm qua, Đảng và Nhà nước luôn quan tâm, chăm lo, hỗ trợ người nghèo, đối tượng chính sách vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Trong đó quân đội nói chung và bộ đội biên phòng nói riêng đã cùng với cấp ủy, chính quyền và nhân dân các địa phương.
Triển khai hiệu quả nhiều hoạt động nhằm xóa đói giảm nghèo bền vững tại các địa phương, nhất là tại các địa phương vùng biên giới hải đảo.
Nhân dịp xuân Canh Tý đang đến gần, thông qua chương trình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc đồng bào.
Đồng chí đón một mùa xuân mới thật nhiều niềm vui, sức khỏe, an khang thịnh vượng, một năm mới tràn đầy khí thế và gặt hái nhiều thành công.
Tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tặng biển tượng trưng 20 con bò giống, 10 mái ấm đồng hành cùng phụ nữ biên cương.
Và 5 xuất quà cho 5 gia đình chính sách và 5 cháu học sinh nghèo vượt khó.